Mở đầu là tin bão khẩn cấp cơn bão số 9.
Hồi 7 giờ sáng nay ngày 19 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 13,0 độ Vĩ Bắc, 111,4 độ Kinh Đông.
cách Bình Định Phú Yên khoảng 230 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 14, cấp 15, tức là từ 150 đến 185 km một giờ.
giật trên cấp mười bảy.
Ban kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên khoảng 250 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Bắc, mỗi giờ đi được 15 đến 20 km.
Đến 7 giờ sáng mai ngày 20 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 16,6 độ Vĩ Bắc, 111,1 độ Kinh Đông.
Ngay trên vùng biển phía tây quần đảo Hoàng Sa.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, cấp 14, giật cấp 16.
Vùng nguy hiểm trên biển, ven biển trong 24 giờ tới, gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Từ vĩ tuyến 10,5 đến 18,5 độ vĩ Bắc.
phía tây kinh tuyến 114,5 độ kinh đông.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão đổi hướng, di chuyển theo hướng Bắc Đông Bắc.
mỗi giờ đi được 15 đến 20 km.
Đến 7 giờ ngày 21 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,2 độ Vĩ Bắc, 113,4 độ Kinh Đông.
cách Hồng Kông Trung Quốc khoảng 260 km về phía nam tây nam.
sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp chín cấp mười giật cấp mười hai

Để ứng phó với bão số 9, tại các tỉnh miền Trung đã có các phương án ứng phó.
Sẵn sàng sơ tán và đảm bảo an toàn cho người dân.
Tỉnh thành phố ven biển từ Quảng Bình đến Bình Thuận đã có lệnh cấm biển.
Cho đến thời điểm này, khoảng 45.000 tàu cá của các địa phương từ Quảng Bình đến Bình Thuận.
Đang hoạt động trên các vùng biển đã vào tránh trú bão an toàn.
Tại Đà Nẵng, các đồn biên phòng đã bố trí sắp xếp các phương tiện về neo đậu tránh bão.
Tại âu thuyền Thọ Quang đúng quy định nhằm đảm bảo an toàn khi có gió mạnh.
Để ứng phó với bão, các địa phương trong khu vực Thừa Thiên Huế, Khánh Hòa.
Cũng đã sẵn sàng phương án sơ tán người tại các lồng bè, khu nuôi trồng thủy sản.
Khu vực ven biển và đã có phương án đảm bảo an toàn.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Chỉ bảo người yêu các mánh khóe cất giấu, vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy.
Bị cáo Võ Thanh Vĩ vừa bị Tòa nhân dân thành phố đưa ra xét xử sơ thẩm và tuyên phạt tù chung thân.
Cùng với bị cáo Mai Thị Mỹ Lộc, bạn gái của Vĩ, mức án 20 năm tù và Phan Văn Tiến mức án 10 năm tù.
Cùng với tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, từ tháng 9 năm 2020, Vĩ cầm đầu đường dây ma túy, được Lộc và Tiến hỗ trợ cất giấu ma túy.
Làm người vận chuyển.
Ba bị cáo dùng ứng dụng mạng xã hội của nước ngoài có độ bảo mật cao để trao đổi việc mua bán ma túy.
Ngày 16 tháng 10 năm 2020, theo yêu cầu của Vĩ, Lộc giao gói ma túy cho một tài xế công nghệ để mang qua cho Tiến.
Thì bị công an quận Liên Triểu bắt quả tang.
Tiếp đó lực lượng công an ập vào nhà Tiến có Vĩ ở cùng phát hiện hơn 1.000 viên thuốc lắc, 50 gam ma túy đá.
Tại phiên tòa, Vĩ, Lộc và Tiến rất ngoan cố, liên tục chối tội và không có thái độ thành khẩn.
Cho 19 trường hợp vay với tổng số tiền 450 triệu đồng.
Tổng số tiền thu lợi bất chính gần 100 triệu đồng.
Đối tượng Nguyễn Sĩ Quyền, hộ khẩu thường trú tại phường Quảng Thành, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Vừa bị đội cảnh sát hình sự công an tp Quảng Ngãi bắt giữ về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Từ cuối năm 2020, Quyền từ Thanh Hóa và thuê trọ ở phường Quảng Phú, thành phố Quảng Ngãi, hoạt động cho vay lãi nặng.
Cụ thể là Quyền đã cho 19 trường hợp vay với tổng số tiền 450 triệu đồng, thu tiền lãi giao động từ 283% một năm đến 365.
Một năm, tổng số tiền thu lợi bất chính là gần 100 triệu đồng.
Đáng nói, ngoài thu lãi cao so với quy định là 20% một năm, đối tượng còn thu phí đi thu lãi với số tiền là 500.000 đồng một lần vay.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự cập nhật.
Lợi dụng thời điểm mưa to diễn ra liên tục trên địa bàn tỉnh Bình Định, Ngô Quốc Khang đã thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Công an tp Quy Nhơn đã khởi tố, bắt tạm giam đối với Ngô Quốc Khang, chú phường Hải Cảng, thành phố Quy Nhơn để điều tra làm rõ.
Trước đó, lợi dụng thời điểm mưa to diễn ra liên tục trên địa bàn tỉnh, Ngô Quốc Khang đã đột nhập vào nhà một người dân ở phường Nhơn Phú, thành phố Quy Nhơn.
Lấy trộm một chiếc xe máy hiệu Attila, trong lúc mang đi tiêu thụ thì bị lực lượng công an tuần tra bắt giữ.
Tại cơ quan công an, đối tượng Khang đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Ngoài vụ trộm nói trên, Ngô Quốc Khang khai nhận còn thực hiện 5 vụ trộm cắp xe máy và một số tài sản khác trên địa bàn phường Nhơn Phú và Đống Đa.
Hiện lực lượng công an đang tiếp tục điều tra, xử lý đối tượng Ngô Quốc Khang theo quy định của pháp luật, đồng thời tiến hành thu hồi tài sản trả lại cho bị hại.
Công an thành phố Lạng Sơn vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với Trần Duy Ngọc, trú tại phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Lạng Sơn về hành vi cố ý gây thương tích.
Cụ thể vào khoảng 10 giờ ngày 13 tháng 11, Ngô Minh Anh đến nhà Ngọc để lấy xe mô tô đã gửi nhờ lại từ tối hôm trước nhưng không gặp Ngọc nên đã vào nhà ngồi đợi Ngọc về.
Do trước đó đi ăn sáng và có uống rượu, Minh Anh đã nôn ra giường của Ngọc. Khi Ngọc về thấy vậy thì hai bên đã xảy ra cãi vã. Sau đó Ngọc đã dùng gậy gỗ đập trúng vùng đầu và trán của Minh Anh, gây thương tích 15%.
Tại cơ quan công an, Ngọc đã khai nhận toàn bộ hành vi của mình.
Thưa quý vị, theo số liệu thống kê của Tổng cục Thống kê thì trong 9 tháng đầu năm 2021, số lượng cuộc gọi đến tổng đài hỗ trợ phụ nữ, trẻ em bị mua bán trở về và bạo hành gia đình, phòng tham vấn và tạm lánh của ngôi nhà bình yên tăng cao so với cùng kỳ năm 2020.
Con số này cho.
Chúng ta thấy là đây là một thực trạng rất đáng báo động về bạo lực gia đình, bởi nếu như vấn nạn này còn tiếp diễn sẽ ảnh hưởng rất lớn đến sự phát triển của xã hội.
Báo cáo quốc gia về bạo lực đối với phụ nữ ở Việt Nam năm 2021 do Tổng cục Thống kê thực hiện chỉ ra rằng gần 63% phụ nữ đã từng kết hôn hoặc có chồng trải qua ít nhất một hình thức bạo lực bởi chồng hoặc bạn tình vào một thời điểm nào đó trong đời.
Tuy nhiên, có tới 50% phụ nữ bị bạo lực chưa từng kể với ai việc mình bị bạo lực và 90,4% cho biết chưa từng tìm kiếm sự hỗ trợ nào từ cơ quan chức năng hay đơn vị cung cấp dịch vụ.
Đặc biệt hơn, tỷ lệ bạo lực gia đình gia tăng đáng kể trong thời kỳ đại dịch, thể hiện ở việc gia tăng các cuộc gọi đến các nơi tạm lánh và đường dây trợ giúp cho phụ nữ và trẻ em bị bạo lực.
Trong 9 tháng đầu năm 2021, tổng đài 19.
Tiếp nhận 1.193 cuộc gọi, tăng 140% so với cùng kỳ năm 2020. Số ca tham vấn tăng 114%, số lượt tham vấn tăng 168% so với cùng kỳ năm 2019, thời điểm chưa có dịch.
Theo như tôi được biết thì vụ bình đẳng giới, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đang có làm cái chương trình làm việc để về cái việc mà xử phạm hành chính.
Đối với cả các những cái người mà gây ra gọi là.
Vi phạm các cái hành vi bình đẳng giới, bất bình đẳng giới cũng như là các cái gọi là xử phạt đối với cả các cái vấn đề này.
Tuy nhiên, như tôi nói, một trong những cái vấn đề rất là quan trọng đó là làm sao mà chúng ta phải thúc đẩy.
Thứ nhất là cái hiểu biết rằng cái việc mà sử dụng vũ lực, sử dụng bạo lực là không thể chấp nhận được.
Và thứ hai nữa đó là phải có những cái chế tài mà xử phạt người ta một cách mạnh mẽ hơn.
Nếu xem xét những thiệt hại hữu hình, chi phí trực tiếp và chi phí do bỏ lỡ công việc và những thiệt hại vô hình.
Thì tổng thiệt hại của nền kinh tế lên tới 1,8% GDP, tương đương với 100.000 tỷ đồng.
Những con số trên đặt ra cho chúng ta nhiều điều phải suy ngẫm về các giải pháp, cách thức, hành động.
Nhằm giảm thiểu tình trạng bạo lực trên cơ sở giới, bảo vệ quyền con người một cách hiệu quả nhất trong thời gian tới.
Từ những số liệu thống kê mà chúng tôi vừa cung cấp và cả từ thực trạng về tình trạng bạo lực gia đình.
Cần phải có những giải pháp thiết thực để phòng ngừa và ứng phó với thực trạng này.
Vậy đâu là những giải pháp căn cơ để giảm thiểu vấn đề này?
Phóng viên của chúng tôi đã trao đổi với các chuyên gia để tìm những biện pháp thay đổi tình trạng bạo lực gia đình.
Đang gây rối nhức nhối trong xã hội.
Với những hình ảnh, những cái vũ khí mà anh ta để trên mặt bàn bắt mình phải lựa chọn. Tức là cái vũ khí đó nó sẽ là cái kết thúc cuộc đời của mình. Nói chung là trong cái cuộc sống gia đình ấy.

Để người ta có thể kiếm cớ với mình.
Mới đầu là bằng những lời nói, bằng những câu chửi, bằng những sự chì chiết.
Và sau đó thì dẫn đến là bà mẹ hành động.
Mình cảm thấy rằng là tinh thần của mình nó thực sự là.
Nó rất là sợ hãi, nó cảm giác như mình buông xuôi tất cả.
Mình không còn có thể sức để mình có thể chịu đựng được mọi cái xảy ra xung quanh mình nữa.
Không những đối với mình mà đối với cả gia đình của mình nữa.
Và đặc biệt là trước mặt con trẻ.
Thì con bé con cũng đã rất nhiều lần nó quỳ xuống nó van lại bố nó.
Câu chuyện trên là một trong rất nhiều trường hợp điển hình.
Cho những người phụ nữ dù bị bạo lực.
Nhưng cam chịu, không dám lên tiếng.
Tại phòng tham vấn và tạm lánh, ngôi nhà bình yên thuộc Trung tâm Phụ nữ và Phát triển.
Các chuyên viên tư vấn đã gặp rất nhiều người với nhiều câu chuyện khác nhau.
Tất cả mọi người khi đến đây đều được can thiệp, giúp đỡ, tìm ra biện pháp tốt nhất.
Khi đến với cả chúng tôi thì mọi người sẽ chỉ hình dung, chỉ nhận diện được vấn đề bạo lực thể chất.
Sau khi trao đổi với cả nhân viên tham vấn thì các chị mới ý thức được rằng.
Ngoài cái việc mà chị ấy còn bị bạo lực về tinh thần.
Thì chúng tôi chỉ mong đợi rằng mọi người sẽ luôn phải coi rằng là.
Mỗi hành vi bạo lực là tội ác.
Tôi hy vọng rằng là có lẽ là mọi người sẽ nghiêm khắc hơn trong cái xử lý ngăn chặn cái hành vi bạo lực.
Hưởng ứng tháng hành động vì bình đẳng giới, phòng chống bạo lực trên cơ sở giới năm 2024.
Và chiến dịch toàn cầu 16 ngày hành động chấm dứt bạo lực giới.
Trung tâm Phụ nữ và Phát triển đã tổ chức nhiều chương trình.
Truyền thông nhằm gửi đi những thông điệp ý nghĩa.
Góp phần lan tỏa những hành động cụ thể, thiết thực.
Chung tay xóa bỏ bạo lực đối với phụ nữ và trẻ em.
Năm 2021 tổ chức rất nhiều các cái khóa kỹ năng sống để giúp cho các chị em có kiến thức về quản lý tài chính.
Về các cái nghề, chúng tôi dạy các chị em về làm hoa, làm túi.
Rồi là kết nối họ với cả các cái đơn vị, các cái doanh nghiệp để họ có được việc làm.
Thì qua đó chúng tôi cũng giúp cho họ quay trở lại cuộc sống một cách bình thường.
Chúng tôi trong nhiều năm vừa qua đã cùng làm việc với chính phủ Việt Nam.
Để thúc đẩy một cái gọi là mô hình các cái dịch vụ tối thiểu dành cho các nạn nhân bị bạo lực.
Đó là các dịch vụ về bảo vệ, về y tế, về chăm sóc sức khỏe tinh thần.
Cũng như là các dịch vụ về tư pháp.
Trong cái quá trình Covid như vậy, chúng tôi cũng có rất là nhiều nỗ lực.
Để làm sao để đảm bảo được là các cái dịch vụ này nó vận hành.
Nó có cái tính điều phối tốt với nhau.
Và nó có chất lượng.
Trong tất cả các hành trình, chúng ta đừng bao giờ vung tay.
Vì khi vung tay sẽ không bao giờ giải quyết được vấn đề gì.
Nên nắm tay để cảm thông và hiểu cho nhau.
Cuộc chiến chống bạo hành phụ nữ vẫn đang tiếp diễn, còn không ít chông gai.
Vấn đề này không của riêng ai mà cần sự chung tay của toàn xã hội.
Thưa quý vị, Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự đối tượng.
Lê Quốc Bảo, sinh năm 1995, quê tỉnh Quảng Ngãi.
Để điều tra làm rõ hành vi buôn bán thuốc lá lậu.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng cảnh sát kinh tế công an huyện Trảng Bom.
Tỉnh Đồng Nai bắt quả tang Lê Quốc Bảo đi xe ô tô biển kiểm soát 51H 70982.
do Huỳnh Trí Quân điều khiển.
Trong cốp xe có chứa 1.500 bao thuốc lá điếu ngoại nhập lậu.
Và 500 bao thuốc lá điếu sản xuất tại Việt Nam không có hóa đơn chứng từ.
Qua đấu tranh, Bảo khai nhận số thuốc trên y mua ở thành phố Hồ Chí Minh.
Gần 29 triệu đồng rồi thuê Quân lái xe cho đến huyện Trảng Bom bán.
Thì bị công an phát hiện.
Trước đó tại đoạn đường ấp 1 xã Sông Trầu, huyện Trảng Bom.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an huyện đã bắt quả tang hai đối tượng.
Điều khiển xe ô tô biển kiểm soát 51G 89373 chở 2.000 bao thuốc lá các loại.
Không có hóa đơn chứng từ, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Thưa quý vị, sau 10 ngày đi từng ngõ, gõ từng nhà ra từng người.
Theo chiến dịch bảo vệ những người thuộc nhóm nguy cơ.
Thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận 647 người nhiễm Covid-19 qua xét nghiệm nhanh tầm soát.
Tất cả người nhiễm COVID-19 trong nhóm này đều được cung cấp thuốc kháng sinh Molnupiravir.
Trong đó 422 người đủ điều kiện cách ly chăm sóc tại nhà và 205 người cách ly tập trung.
Tính đến ngày 18 tháng 12, thành phố đã lập danh sách hơn 349.000 người thuộc nhóm nguy cơ.
Trong đó hơn 169 người trên 65 tuổi kèm bệnh nền và hơn 180 người trên 65 tuổi không kèm bệnh nền.
Trong 10 ngày đầu chiến dịch, các địa phương ghi nhận 14.816 người thuộc nhóm nguy cơ nhưng chưa tiêm vaccine.
Chiếm tỷ lệ 4.
Trung tâm y tế đang thuyết phục và tiêm vaccine cho những người này.
Trường hợp thuộc nhóm nguy cơ nhưng gặp khó khăn trong đi lại.
Địa phương sẽ triển khai các đội tiêm tại nhà.
Sở Y tế tp hcm nhận định việc phát hiện kịp thời F trong nhóm nguy cơ để can thiệp ngay.
Sẽ góp phần giảm nguy cơ tử vong.
Các quận quyện đang tiếp tục triển khai xét nghiệm tầm soát cho tất cả người dân thuộc nhóm nguy cơ.
Và cung cấp ngay thuốc kháng virus cho f nhóm này.
Khoảng 8.000 công nhân tại nhà máy thuộc khu công nghiệp khu chế xuất tp hcm.
Đã nhiễm Covid-19 đợt dịch thứ tư chưa được hỗ trợ 3 triệu đồng mỗi người từ công đoàn bởi những lý do khách quan.
Theo công đoàn các khu chế xuất công nghiệp tp hcm cho biết, các trường hợp chưa được giúp đỡ.
Vì thông tin đề nghị hưởng của công nhân còn thiếu họ tên, thời gian điều trị, phải trả lại để hoàn thiện.
Cán bộ công đoàn cũng bị quá tải hồ sơ do quá nhiều công nhân nhiễm dịch nên chưa xử lý kịp.
Theo quyết định 2606 của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam hồi tháng 5, các F0 được hỗ trợ 3 triệu đồng.
F1, F2 cách ly tập trung tại nhà được giúp đỡ từ 500.000 đồng đến 1.500.000 đồng.
Đến nay, công đoàn các khu chế xuất công nghiệp tp hcm chi hơn 30 tỷ đồng.
Cho trên 10.000 lao động nhiễm Covid 19.
Dự kiến tổng số tiền hỗ trợ cho tất cả trường hợp ảnh hưởng bởi dịch khoảng 100 tỷ đồng.
Mới đây, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam có quy định mới về chế độ hỗ trợ dành cho người lao động.
Đoàn viên công đoàn ảnh hưởng bởi Covid 19.
So với hồi tháng 5, chính sách này chia F thành hai nhóm để hỗ trợ.
Cụ thể, F triệu chứng nặng điều trị từ 21 ngày trở lên tại bệnh viện, cơ sở y tế.
Có giấy xác nhận được hỗ trợ 3 triệu đồng, mức hỗ trợ 1.500.000 đồng.
Dành cho f điều trị tại nhà hoặc nội trú trong bệnh viện dưới 21 ngày.
Tuy nhiên, 8.000 hồ sơ bị tồn và F làm thủ tục trước ngày 15 tháng 12.
Vẫn được hỗ trợ theo quy định cũ, không phân biệt thời gian điều trị.
Trong ngày 18 tháng 12, Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Trà Vinh đã đại diện cho Đoàn Thanh niên Công an.
Các tỉnh An Giang, Bạc Liêu, Cà Mau, Hậu Giang, Kiên Giang, Sóc Trăng, Vĩnh Long.
Tổ chức lễ bàn giao nhà đồng đội cho Trung úy Đoàn Ngọc Anh, đoàn viên công an thành phố Trà Vinh.
Trung úy Ngọc Anh là đoàn viên công tác tại đội tổng hợp công an thành phố Trà Vinh.
Thời gian qua luôn hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao, tích cực tham gia thực hiện tốt các hoạt động phong trào.
Do đoàn thanh niên các cấp phát động. Hiện đồng chí đang gặp khó khăn về nhà ở.
Đoàn thanh niên công an 8 tỉnh đã thống nhất hỗ trợ kinh phí xây dựng nhà đồng đội cho đồng chí Ngọc Anh.
Căn nhà được xây dựng với nền lát gạch vách bê tông và mái lập tôn trên diện tích khoảng 67 m hai.
Tổng kinh phí xây dựng là gần 240 triệu đồng.
Trong đó đoàn thanh niên công an 8 tỉnh hỗ trợ 70 triệu đồng, phần còn lại do gia đình đối ứng.
Để đẩy nhanh tiến độ cấp căn cước công dân sau khi dịch bệnh được kiềm chế.
Và tạo điều kiện cho những trường hợp lớn tuổi sức khỏe yếu khó khăn trong việc đi lại.
Thì những ngày qua, Công an tp Hcm đã triển khai nhiều tổ lưu động đến tận nhà dân.
Để hỗ trợ bà con tạo sự thuận lợi trong việc cấp mới căn cước công dân.
Mỗi người một việc, một chiến sĩ phụ trách nhập dữ liệu, hai người còn lại hỗ trợ căng phông nền để chụp ảnh và lấy dấu vân tay.
Cẩn trọng và tỉ mỉ, dù các bước tiến hành làm thủ tục cấp mới căn cước công dân tuy khá đơn giản.
Nhưng lại rất mất nhiều thời gian vì có nhiều cụ bệnh nặng, không thể ngồi dậy nên rất khó chụp hình.
Tuổi cao vân tay mất nét, nên các anh các chị phải kiên nhẫn để thực hiện nhiều lần.
Mấy năm trời rồi không có đi được. Rồi bệnh rồi vô bệnh viện rồi về cái là nằm ở đây thôi.
Quá nhiệt tình rồi.
Trong cái thời điểm dịch như thế này mà các đồng chí đã nhiệt tình như thế rất là cảm ơn.
Những ngày này, các cán bộ chiến sĩ công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh đang khẩn trương miệt mài tăng ca.
Tăng thời gian để thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân gắn chip điện tử cho người dân.
Dựa trên danh sách những người lớn tuổi, sức khỏe yếu, người khó khăn trong việc đi lại do công an phường cung cấp.
Các tổ lưu động đã trực tiếp mang theo máy móc trang thiết bị đến tận nhà để cấp căn cước công dân cho người dân.
Cái việc làm căn cước công dân lưu động tại nhà thì công an phường đã chỉ đạo cảnh sát vực tiến hành tiếp xúc trước những trường hợp này.
Những trường hợp nào đủ điều kiện thì chúng ta sẽ lên lịch và có cái sự chuẩn bị trong cái việc thông báo số định danh chúng ta đã chuẩn bị sẵn.
Tuy nhiên trong quá trình làm căn cước công dân thì nó cũng một số khó khăn do cái người lớn tuổi thì cái dấu vân tay nó cũng mờ.
Nên là việc thu nhận đồ uống khá chậm so với những người khác. Hay là một số trường hợp thì do bệnh tật.
Người ta cũng khó khăn trong cái việc hỗ trợ hợp tác với tổ công tác trong cái việc ghi chụp hình.
Có một số trường hợp thì do cái bệnh nền của người ta, người ta không có ngồi yên một vị trí được để mà chụp hình, để mà ghi nhận hình ảnh.
Thì nó cái thao tác nó sẽ chậm hơn so với những người thông thường.
Các chiến sĩ vẫn ngày đêm thầm lặng, di chuyển len lỏi khắp các ngã đường con hẻm để giúp người dân thực hiện đúng quy trình làm căn cước công dân gắn chip.
Việc triển khai cấp căn cước công dân tận nhà cho người già yếu bệnh tật đã mang lại hiệu quả thiết thực, không chỉ giúp đơn giản hóa thủ tục hành chính, tiết kiệm thời gian, chi phí, công sức cho các cụ già yếu đi lại khó khăn, mà còn tạo được niềm tin, sự ủng hộ của người dân trên địa bàn.
Hoan nghênh sự nhiệt tình của anh em, của cán bộ địa phương, tạo điều kiện cho người già, người tàn tật, người neo đơn, người nghèo gì đó có điều kiện chăm sóc của xã hội, của mọi người, thấy rất là vui.
Mong chính quyền cũng tạo điều kiện cho mọi người trong xã hội được như vậy hết, chứ không phải riêng gia đình này. Gia đình này chỉ là một phần của xã hội thôi, mà chính quyền phải quan tâm hỗ trợ tất cả mọi người.
Trong giai đoạn nước rút để hoàn thành việc cấp căn cước công dân cho người dân, đảm bảo cho sự vận hành của hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Việc cấp căn cước công dân tận nhà của Công an tp Hcm cho người cao tuổi đã thể hiện tính nhân văn, tinh thần trách nhiệm cộng đồng, tạo sự gần gũi gắn bó giữa lực lượng công an với nhân dân.
Cùng vượt qua khó khăn để làm tốt nhiệm vụ mà nhà nước đã giao phó. Thưa quý vị, trong ngày 18 tháng 12 tại thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức cuộc thi Sơ đồ tư duy Việt Nam năm 2021. Đây là lần đầu tiên tổ chức tại Việt Nam theo.
Bản quyền từ cuộc thi sơ đồ tư duy thế giới. Những thí sinh đạt huy chương vàng sẽ được tổ chức kỷ lục Việt Nam Việt Kings trao bằng xác lập kỷ lục Việt Nam, đồng thời chính thức trở thành những thành viên đầu tiên của đội tuyển Mind Map kỷ lục quốc gia. Bước vào vòng thi chung kết, cuộc thi đã trải qua hai vòng sơ tuyển và bán kết từ ngày 15 tháng 7 đến ngày 18 tháng 12.
Với hơn 50 tác phẩm từ 10 thí sinh độ tuổi từ 6 đến 17 tham gia.
Sơ đồ tư duy Mind Map là kỹ thuật ghi chép và ghi nhớ giúp người dùng kích thích và vận dụng cả hai bán cầu não.
Là công cụ vạn năng cho bộ não, giúp người học ghi nhớ nhanh, sắp xếp thông tin liên tưởng, tư duy sâu.
Từ đó thông tin cũng được nhớ lâu hơn.
Cuộc thi sơ đồ tư duy Việt Nam là một.
Thưa quý vị, trong ngày 18 tháng 12 tại thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức cuộc thi Sơ đồ tư duy Việt Nam năm 2000.
Đây là lần đầu tiên tổ chức tại Việt Nam theo bản quyền từ cuộc thi sơ đồ tư duy thế giới.
Những thí sinh đạt huy chương vàng sẽ được tổ chức kỷ lục Việt Nam Việt Kings.
Trao bằng xác lập kỷ lục Việt Nam, đồng thời chính thức trở thành những thành viên đầu tiên của đội tuyển mind map kỷ lục quốc gia.
Bước vào vòng thi chung kết, cuộc thi đã trải qua hai vòng sơ tuyển và bán kết từ ngày 15 tháng 7 đến ngày 18 tháng 12.
Với hơn 50 tác phẩm từ 10 thí sinh độ tuổi từ 6 đến 17 tham gia.
Sơ đồ tư duy Mind Map là kỹ thuật ghi chép và ghi nhớ giúp người dùng kích thích và vận dụng cả hai bán cầu não.
Là công cụ vạn năng cho bộ não, giúp người học ghi nhớ nhanh, sắp xếp thông tin liên tưởng, tư duy sâu.
Từ đó thông tin cũng được nhớ lâu hơn.
Cuộc thi Sơ đồ tư duy Việt Nam là một sân chơi trí tuệ đầy cảm hứng.
Nhằm mục đích phát triển khả năng tư duy sáng tạo, rèn luyện khả năng học nhanh nhớ lâu.
Học nhẹ nhàng, nhớ dễ dàng cho thế hệ trẻ Việt Nam ngay trên ghế nhà trường.
Cuộc thi cũng là cơ sở để tuyển chọn các tuyển thủ có đầy năng lực, bản lĩnh, phẩm chất và tư duy.
Để tham dự các cuộc thi về sơ đồ tư duy trên thế giới, nhằm khẳng định giá trị và niềm tự hào của trí tuệ Việt.
Ghi danh Việt Nam lên bản đồ trí nhớ và tư duy thế giới.
đặc biệt mười hai tác phẩm đạt giải vàng của các em thí sinh từ khối lớp một đến lớp mười hai
Sẽ được ban tổ chức bán đấu giá gây quỹ hỗ trợ các em cơ nhở hoàn cảnh khó khăn tại Việt Nam.
Trong phần tiếp theo của chương trình, từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Hơn 20.000 xe ô tô hết niên hạn sử dụng sắp phải ngừng tham gia giao thông.
Nộp lại biển số. Thông tin từ Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Tăng ca phục vụ nhân dân, câu chuyện ngoài giờ của lực lượng công an cơ sở sẽ có trong Sống đẹp ngày hôm nay.
Thông tin từ Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Hơn 20.000 xe ô tô chở người, xe tải sắp phải ngừng tham gia giao thông.
Nộp lại biển số đăng ký do hết niên hạn sử dụng từ ngày 1 tháng 1 năm 2022.
Lãnh đạo phòng kiểm định xe cơ giới Cục Đăng kiểm Việt Nam cho biết.
Xe ô tô chở người có niên hạn sử dụng tối đa 20 năm tính từ ngày sản xuất.
Xe chở hàng tối đa 25 năm, khi xe hết niên hạn sử dụng.
Không được đưa lên hệ thống cảnh báo đăng kiểm và không tiếp nhận kiểm định.
Chủ xe phải nộp lại đăng ký biển số xe cho cơ quan quản lý đăng ký xe.
Căn cứ danh sách xe ô tô hết niên hạn sử dụng do cơ quan đăng ký xe cung cấp.
Công an cấp xã nơi chủ xe cư trú thông báo tiến hành thu hồi đăng ký biển số xe.
Và gửi cho cơ quan quản lý đăng ký xe.
Trường hợp chủ phương tiện không chấp hành việc thu hồi giấy chứng nhận đăng ký.
Biển số sẽ bị phạt từ 2 đến 4 triệu đồng với chủ xe cá nhân.
Và 4 tám triệu đồng đối với chủ xe là tổ chức.
Trường hợp xe đã hết niên hạn tham gia giao thông đường bộ.
Người điều khiển phương tiện bị phạt từ 4 đến 6 triệu đồng.
Tước giấy phép lái xe từ 1 đến 3 tháng và tịch thu phương tiện.
Tổng công ty hàng không Việt Nam Vietnam Airlines.
Đề xuất sớm cho phép khôi phục các chuyến bay quốc tế thường lệ đến châu Âu.
Australia kể từ ngày 1 tháng.
Đề xuất này được Vietnam Airlines đưa ra trên cơ sở đáp ứng nhu cầu.
Được về nước của đông đảo người dân và kiều bào trong giai đoạn Tết âm lịch.
Cũng như các chuyên gia, nhà đầu tư sớm được vào Việt Nam.
Khôi phục lại các hoạt động giao thương, đầu tư tại Việt Nam.
Cũng như thúc đẩy hồi phục các hoạt động du lịch quốc tế và kinh tế.
Trong thời gian gần đây, trên địa bàn tỉnh Yên Bái.
Liên tiếp xuất hiện những thanh thiếu niên đi xe dàn hàng ngang trên đường.
Lạng lách đánh võng, bốc đầu xe và có biểu hiện là tụ tập lôi kéo nhau.
Đua xe trái phép.
lôi kéo đưa xe trái phép gây mất trật tự an toàn giao thông và an ninh trật tự
Đã bị các lực lượng chức năng mạnh tay xử lý.
Tuy nhiên, tình trạng này chỉ lắng xuống một thời gian.
Sau đó lại tiếp tục có chiều hướng gia tăng, ghi nhận của phóng viên tại tỉnh Yên Bái.
Mới đây, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Yên Bái.
Đã kịp thời ngăn chặn một nhóm thanh thiếu niên đi xe máy không đội mũ bảo hiểm.
Không gương chiếu hậu, không biển số xe, dàn hàng ngang lượn lách, đánh võng trên đường.
Có biểu hiện tụ tập bốc đầu, lôi kéo đua xe trái phép, gây mất trật tự an toàn giao thông.
Trên địa bàn thành phố Yên Bái.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã tiến hành dừng xe và kiểm tra.
Phát hiện cả bốn thanh thiếu niên này đều chưa đủ tuổi để điều khiển xe mô tô.
Có dung tích xi lanh từ 50 cm khối trở lên, không có giấy phép lái xe.
Giấy đăng ký xe và các giấy tờ liên quan khác.
Những thanh niên này đã lên mạng đặt mua biển kiểm soát giả để lắp vào xe của mình.
Nhằm gây khó khăn cho các cơ quan chức năng khi điều tra.
điều đang nói đây không phải lần đầu các đối tượng
của các cơ quan chức năng khi điều tra
Các đối tượng bị lực lượng chức năng bắt giữ, lập biên bản xử phạt.
Trước đó, trong nhóm đối tượng vi phạm này.
Đã có trường hợp bị cơ quan chức năng lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính nhiều lần.
Nhưng vẫn chứng nào tật ấy, thường tụ tập gây mất trật tự an toàn giao thông. Sao chị lại giao xe cho cháu khi cháu chưa đủ tuổi để điều khiển xe phương tiện? Chị biết là chưa đủ tuổi rồi chứ bây giờ.

trước đó trong nhóm đối tượng vi phạm này đã có trường hợp bị cơ quan chức năng lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính nhiều lần

nhưng vẫn chứng nào cả đấy thường tập gây mất trật tự an toàn giao thông

nhưng vẫn chứng nào cả đấy thường tập gây mất trật tự an toàn giao thông

Công việc cùng thời điểm, áp lực, khó khăn luôn hiện hữu, khiến các chiến sĩ cảnh sát khu vực phải nỗ lực gấp đôi, gấp ba lần.
Chính sự hài lòng của nhân dân sẽ là thước đo, đánh giá và động lực để phấn đấu vượt lên mọi khó khăn.